Quý vị và các bạn, xã hội hóa làm chủ trương lớn của nhà nước trong nhiều lĩnh vực, nhiều hoạt động xã hội.
Trong việc tu bổ, tôn tạo các di tích thì có thể hiểu xã hội hóa như là việc kêu gọi sự chung tay góp sức của nhiều nguồn lực xã hội.
Để tham gia vào công việc tu bổ, gìn giữ các di sản văn hóa vật thể mà cha ông đã để lại cho muôn đời con cháu.
Theo phương thức xã hội hóa thì có nhiều di tích đã được tu.
Bổ, tôn tạo một cách rất có hiệu quả.
Nhưng bên cạnh đấy thì cũng có khá nhiều trường hợp chúng ta chứng kiến một sự xâm hại, thậm chí là phá hoại di tích một cách rất là nặng nề.
Vấn đề đặt ra có lẽ là cần phải có những quy định pháp lý chặt chẽ trong việc giám sát cái hoạt động tu bổ tôn tạo các di tích theo phương thức xã hội hóa.
Và vấn đề này có thể cần phải được tìm hiểu một cách cụ thể hơn để thực hiện công việc ấy.
Chúng tôi đã mời tới trường quay của Truyền hình Nhân dân hai vị khách để cùng trao đổi.
Xin được trân trọng giới thiệu vị khách thứ nhất tham gia vào cuộc trao đổi chúng tôi ngày hôm nay là ông Trần Đình Thành, Phó Cục trưởng Cục Di sản Văn hóa thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Vị khách thứ hai có mặt trong cuộc trao đổi hôm nay là nhà báo, nhà nghiên cứu văn hóa Nguyễn Hòa, báo Nhân dân.
Thưa hai vị khách của chương trình, như tôi vừa nói ở trong phần đề dẫn ấy,
Thì theo như là cái sự hiểu biết.
Của chúng tôi có thể hiểu xã hội hóa các hoạt động tu bổ tôn tạo di tích là kêu gọi sự chung tay góp sức của nhiều nguồn lực xã hội vào trong cái công việc này.
Nhưng mà đấy là cách hiểu của tôi.
Còn thực ra nếu như mà hiểu đúng thì có thể là gì ạ?
Cái hoạt động xã hội hóa ở trong cái lĩnh vực này.
Huy động các cái nguồn lực của xã hội về kinh phí, về con người để tham gia cái hoạt động tu bổ di tích.

Và các cái nguồn vốn của địa phương để cho cái hoạt động tu bổ này.
Mục tiêu của xã hội hóa cũng như là không xã hội hóa trong hoạt động tu bổ.
Chính là bảo tồn các cái yếu tố gốc của một cái công trình di tích đã được xếp hạng hoặc là đã được kiểm kê.
Theo danh mục kiểm kê của các tỉnh thành mà Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh thành phố ban hành.
Vì cái mục tiêu đấy, hoạt động xã hội hóa cũng như là cái hoạt động tu bổ bằng các cái nguồn vốn khác của nhà nước.
Thì về cơ bản và bản chất nó không có cái gì khác nhau cả.
Thưa.
Cái phương thức xã hội hóa các hoạt động tu bổ tôn tạo di tích thì nó không phải là xuất hiện mới đây.
Thế nhưng trong khoảng dăm 7 năm gần đây, không đến mức mà ngày nào cũng thế.
Nhưng có lẽ là chúng ta thường xuyên nghe thấy ở trên báo chí những cái tiếng kêu cứu của các di tích được xếp hạng.
Rồi các di tích đang chờ để xếp hạng, vân vân.
Về cái chuyện là bị xâm hại.
Thậm chí khi mà nó được đưa vào như là một cái hạng mục để tu bổ tôn tạo ấy.
Thì nó vẫn có.
Cái chuyện bị biến dạng, gần như là phá hoại.
Người ta không quan tâm đến cái chuyện là nó có phải là cái di tích được tu bổ tôn tạo theo phương thức xã hội hóa hay không.
Thế nhưng mà tôi nghĩ khi mà điều tra một cách nó cụ thể thì cũng có khá nhiều cái trường hợp như vậy.
Tức là chính cái di tích này làm theo phương thức xã hội hóa đấy.
Ít nhiều thì trong quá trình xã hội hóa bằng ngân sách nhà nước hoặc địa phương ấy.
Thì cái chủ đầu tư ít nhiều là có một cái quyền lực của chính quyền.
Thì tuân thủ các quy định, tuân thủ các cái chế định mà luật di sản đã.
Thì rõ ràng là nghiêm ngặt hơn.
Nhưng khi mà xã hội hóa bằng nguồn đóng góp của cư dân cộng đồng nào đấy.
Hoặc nguồn đóng góp của một doanh nghiệp, thậm chí là của một doanh nhân có tiếng tăm, đúng không ạ?
Anh ta đứng ra bỏ tiền ra để tu bổ một cái di tích gì đó ở vốn liên quan đến quê hương gốc gác của ông ta.
Thì cái quyền lực cùng cái người nắm tiền nó sẽ chi phối.
Các di tích đã được trùng tu như thế nào.
Mà đấy là tôi chưa nói rằng là cái việc khảo sát để trùng tu ấy đã được tiến hành kỹ lưỡng đến đâu.
Bởi vì tôi tin rằng là không phải ở.
Bởi vì có những cái di tích mà mình đến trước mình đến được thấy khác.
Khi sau khi trùng tu đến thì thấy khác, đặc biệt là cái xu hướng bê tông hóa.
Là cái xu hướng mà là rất đáng ngại, rất đáng quan ngại.
Cái vẻ cổ kính của một cái di sản văn hóa vật thể để lại.
Nó có tuổi lịch sử, nó có tuổi thời gian.
Và nó tạo ra một không gian cổ kính, không gian lịch sử để người chiêm ngưỡng nó.
Người tiếp xúc với nó có thể hiểu được.
Có cái giá trị mà nó đang truyền tải.
Nhưng mà khi bê tông hóa nó, vẽ rồng vẽ phượng vào cho nó.
Rồi phá những cái di tích cũ đi để xây những cái mới, thậm chí là xây thêm vào.
Chạm trổ một cách cầu kỳ mà xanh đỏ tím vàng một cách gọi là nó sặc sỡ, nó trông nó rất khó coi ấy.
Thì nó chỉ làm đưa lại sự phản cảm.
Chứ không cảm thấy sự hấp dẫn nữa.
Nó làm mất sự hấp dẫn.
Đấy là trong trường hợp mà tôi đã gặp khá nhiều.
Do là cái nguồn vốn được dùng để.
Để chi trả cho cái hoạt động này.
Nó là của một cá nhân, một đơn vị nào đấy.
Cho nên nó mang ý chí của chính cái ông chủ đấy.
Và kết quả là có thể nó dẫn đến cái chuyện là di tích ấy bị méo mó.
Không phải là tôn tạo nữa mà bị phá hoại.
Thế thì trong trường hợp có cái chế tài nào hay không ạ?
Có sự tham gia của chính quyền địa phương hay là của các cơ quan chức năng trong chuyện này không?
Khi mà ban hành pháp lệnh về bảo vệ và quản lý sử dụng di tích.
Thì trong cái pháp lệnh này đã quy định rồi.
Là cái việc bảo quản tu bổ phục hồi di tích là phải làm thành các cái hồ sơ dự án.
Phải được cơ quan có thẩm quyền, các chuyên gia thẩm định, phê duyệt rồi mới được thực hiện.
Cũng như theo luật về xây dựng, về cái thủ tục thì như vậy.
Về còn chức năng, nhiệm vụ và cái chuyên môn sâu.
Thì trong quá trình triển khai các cái dự án này.
Từ cái bước lập dự án, phê duyệt dự án.
Rồi đến triển khai các cái hoạt động tu bổ tôn tạo di tích.
Đều có cái sự giám sát của các.
Cái cơ quan có chức năng.
Ví dụ như là của Sở Văn hóa, của Ban Quản lý di tích địa phương.
Của người trông coi di tích, của chính quyền địa phương.
Liên quan đến các cái hoạt động đầu tư xây dựng.
Của tài chính liên quan đến vấn đề tài chính trong hoạt động tu bổ.
Rất là nhiều các cái quy định như vậy.
Thế ngoài ra thì đều có các cái văn bản hướng dẫn.
Là trong một cái hồ sơ dự án, một hồ sơ thiết kế.
Đối với tu bổ di tích thì cần phải có những nội dung như thế này.
Đối với cả phục hồi thì cần phải có nội dung như thế này.
Đối với cả bảo quản thì cần phải có những nội dung như thế này.
Và những cái nội dung đấy đều được thẩm định, đều được phê duyệt.
Và đều được kiểm tra trong quá trình thực hiện.
Đấy là những cái mà chúng tôi nghĩ rằng quy định pháp luật.
Từ những năm 94 mà cả trước năm 94.
Và sau khi mà pháp lệnh 84 ban hành.
Thì đến năm 2001 lần đầu tiên luật di sản văn hóa ra đời.
Rồi đến năm 2009 thì luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Luật di sản văn hóa cũng đã tiếp tục có những cái quy định.
Rất là chặt chẽ hơn.
Và đặc biệt là năm 2012.
Thì chính phủ đã ban hành nghị định số 70.
Về quy định về việc lập thẩm định phê duyệt.
Quy hoạch dự án bảo quản tu bổ phục hồi di tích.
Căn cứ cái nghị định này thì Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Đã ban hành rất nhiều thông tư, rất nhiều định mức.
Có rất nhiều tiêu chuẩn trong cái lĩnh vực tu bổ di tích.
Nếu thực hiện nghiêm các cái việc này.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là đến.
90% các cái việc mà sự can thiệp của chủ đầu tư.
Liên quan đến nguồn.

Những cái suy nghĩ của mình.
Vào cái việc tu bổ di tích.
Thì nó đã được hạn chế rất là nhiều.
Việc trình bày đầy đủ các văn bản, các quy định.
Tốt, đúng thôi, tôi không phản đối cái chuyện đó.
Nhưng điều tôi quan tâm là.
Sự vận hành của nó trong đời sống thực tế như thế nào?
Sai số có thể có, chúng ta không thể cầu toàn.
Mức độ nó đạt đến 100%.
Nhưng mà sai số đến mức thì dư luận phải lên tiếng.
Là một câu chuyện không đơn giản nữa.
Có thể là có sai số, chúng ta không cầu toàn đến 100% được.
Thế nhưng mà tại cái vấn đề là.
Ở chỗ tại sao vẫn có các hiện tượng xảy ra.
Và nếu câu chuyện xảy ra.
Một cách gọi là được giải quyết.
Một cách triệt để và thấu đáo.
Chắc chắn là dư luận cũng không.
Báo chí không quan tâm nhiều.
Nhưng mà tại sao lại đặt ra?
Thỉnh thoảng là ta lại gặp một sự kiện như vậy.
Tôi nghĩ rằng là trong trường hợp này.
Cái chuyện quản lý, theo dõi, giám sát.
Mới là một mặt của vấn đề thôi.
Và một mặt nữa là sự nhất quán.
Từ trung ương đến địa phương.
và các cơ quan chức năng
Có liên quan đến các tôn tạo di tích.
Nếu anh làm một thể thống nhất.
Nhất quán với nhau.
Và xử lý nghiêm khắc.
Thì không có chuyện gì.
Chuyện đó không thể xảy ra được.
Cho dù rằng đôi khi đến một số di tích.
Cái đình chùa.
Tôi thấy bị xi măng hóa.
Thì tôi cũng nhìn cũng hơi buồn buồn.
Nhưng mà nghĩ cho nó cùng.
Thì cũng phải chia sẻ cho cư dân.
Vì bây giờ kiếm đâu ra gỗ.
Những cái gỗ của mấy người ôm.
Không phải mấy lúc mà kiếm được đâu.
Cái cột đình ngày xưa mà.
Cái cột đình cũ.
Phải hai người ôm.
Nó đã mục hết rồi.
Phải dỡ nó ra để ở góc sân ấy.
Thế sau đó là thay bằng cột mới.
Và cái cột mới nó cũng tương đương như thế.
Vì đặt trên cái thớt đá.
Mà kê cột ấy.
Mình nhìn là biết thôi mà.
Thì mình thấy cũng kiếm được gỗ.
Thời buổi bây giờ.
Cũng chuyện kiếm gỗ không phải là chuyện dễ, đúng không ạ?
Thì cũng phải chia sẻ.
Các cái hồ sơ.
Mà đối với cả di tích cấp tỉnh trở lên.
Đều phải do ngành văn hóa thẩm định.
Và ngành văn hóa.
Thì ở dưới ngành văn hóa.
Bao giờ cũng có.
Thành lập hội đồng của mình.
Trong hội đồng đấy.
Đều có những cái nhà nghiên cứu.
Về lịch sử, về mỹ thuật.
Về khảo cổ.
Để đóng góp những cái ý kiến đấy.
Ví dụ như là.
Trong cái hội đồng của chúng tôi.
Khi mà tham mưu cho lãnh đạo bộ.
Để thẩm định các cái dự án.
Về tu bổ di tích quốc gia.
Thì chúng tôi đều mời.
Là Hội đồng Di sản Văn hóa Quốc gia.
Các cái giáo sư mà chuyên ngành.
Về một cái lĩnh vực nào đó.
Liên quan đến cái dự án.
Vấn đề khảo cổ chẳng hạn.
Thì chúng tôi mời các chuyên gia khảo cổ.
Về vấn đề về.
Danh lam thắng cảnh.
Thì chúng tôi mời.
Các cái nhà địa chất học.
Đến để tham gia các cái dự án đấy.
Hoặc là các cái quy hoạch tổng thể.
Thì chúng tôi cũng đều là.
Mời một số những cái giáo sư.
Có liên quan trong ngành.
Tuy nhiên các cái dự án của chúng ta.
Thì bao giờ là.
Nó cũng phụ thuộc nguồn vốn.
Phụ thuộc vào cái mục tiêu.
Và cái thực trạng xuống cấp của di tích.
Ví dụ như là liên quan đến kết cấu.
Cái phần xuống cấp.
Là liên quan đến cột xà chẳng hạn.
Thì chúng ta lại.
Tập trung đầu tư vào cái vấn đề đấy.
Mà những cái vấn đề khác.
Trong cái dự án chúng ta chưa đặt ra.
Liên quan đến cái việc đấy.
Hoặc có những cái dự án.
Mà chúng ta liên quan đến.
Cái việc phục hồi các cái mảng chạm.
Các cái đề tài mà đã bị mất.
Thì các cái dự án.
Lại chỉ tập trung về cái vấn đề.
Là tu bổ nội thất thôi.
Mà không liên quan đến.
Cái vấn đề kết cấu.
Cho nên các cái dự án tu bổ di tích.
Nó rất phong phú.
Và rất nó tập trung đúng.
Các cái vấn đề.
Liên quan đến cái việc bảo vệ di tích đấy.
Chúng ta đều biết cái trường hợp.
Cái đình làng.
Ở Lương Xá, Ứng Hòa, Hà Tây cũ.
Bây giờ là thuộc Hà Nội.
Cả một cái đình làng.
Là dân làng họ dỡ ra.
Dỡ hết và xây bê tông.
Thế thì báo chí.
Có rất nhiều báo đã vào cuộc.
Có một cái điểm.
Mà chúng ta đặc biệt chú ý ở đây.
Cái chủ thể mà dẫn tới.
Cái việc thay đổi cái cấu kiện.
Cũng như là thay đổi toàn bộ.
Cái đình ấy.
Thì chính là dân sở tại.
Chứ không hề có sự tham gia.
Của chính quyền.
Thế thì câu chuyện ở đây.
Nó sẽ dẫn tới cái việc.
Là sẽ phải giải quyết làm sao.
Trong những trường hợp tương tự ạ?
Theo tôi nghĩ.
Thì đấy là một cái đình như thế.
Đấy là tài sản của.
Một cái cộng đồng dân cư ở đó.
Nếu như có.
Có thể can thiệp vào đó.
Chỉ có một nơi duy nhất.
Có thể can thiệp được.
Là chính quyền thôi.
ngoài nền văn hóa
không có thể can thiệp được đúng không ạ
Bởi vì ngành văn hóa chỉ giải quyết.
Chỉ có thể can thiệp.
Và những di sản.
Nó được xếp hạng thôi.
Dân cư ở vùng đó.
Có quyền đối với.
Lại cái di sản của mình.
Của mình, đúng không ạ?
Điều quan trọng là.
Họ giải quyết nó như thế nào?
Ví dụ như là.
Có một nhóm nào đó.
Trong làng thì.
Muốn phá nó đi.
Lấy gỗ đi bán.
Thì lúc đó thì.
Thì là câu chuyện nó khác.
trong trường hợp
Là cái đình đó đã xuống cấp quá rồi.
Mà cái nguồn vốn.
Của dân làng.
Không đủ để.
Để làm như mới rồi.
Kiếm những cột lim to.
Mấy người ôm đi.
Không làm nổi.
Thì bây giờ họ xây.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Để thành một cái.
Thành một cái địa điểm.
Cái địa chỉ văn hóa.
Của cả làng.
thì tôi nghĩ rằng là
Họ có quyền đối với họ.
Nhưng mà nếu khi đã xếp hạng.
Mà được như thế.
Thì rất chắc chắn là.
Không chỉ chính quyền.
Mà bên cạnh cùng chính quyền.
Là ngành văn hóa.
Và cơ quan chức năng.
Phải có vai trò.
Đối với đình Lương Xá.
Nếu với cái nhu cầu.
Cấp thiết của người dân.
Là cái đình này.
Nó bắt đầu xuống cấp quá.
Nó không đảm bảo an toàn.
Cho người dân.
Trong cái hoạt động.
Của cái quy định này.
Thì cái mục tiêu.
Của cái dự án đấy.
Sẽ là tập trung cho cái việc.
Là chống xuống cấp.
Đảm bảo cái sự an toàn.
Cho công trình.
Cũng như là người sử dụng.
Thì chúng tôi nghĩ rằng.
Nếu triển khai dự án.
Thì nó sẽ đi theo.
Cái định hướng đấy.
Và cái định hướng đấy.
Thì chúng tôi nghĩ rằng.
Nếu tập trung về.
Gia cố, gia cường.
Để đảm bảo cho.
Di tích an toàn.
Để đầu tư.
Cho cái dự án đấy.
Chúng tôi nghĩ cũng không nhiều.
Tuy nhiên thì.
Nó đang có cái sự tranh chấp.
Giữa cái nhìn nhận của.
Của xã hội.
Liên quan đến cái việc.
Mức độ nào thì di tích xuống cấp.
Mức độ nào thì di tích.
Phải bảo tồn.
Mức độ nào di tích thì.
Thì bảo quản.
Nó có những cái.
Mức độ khác nhau.
Thế vì vậy là.
Các cái dự án này.
phải có những cái người
Những cái người.
Có những người có chứng chỉ.
trong cái hoạt động tu bổ di tích
Người ta sẽ giúp cho.
Cộng đồng dân cư đấy.
Lựa chọn cái phương án.
Phù hợp nhất.
Và đánh giá được là.
Cái di tích này.
Đang ở cái mức.
Tình trạng xuống cấp.
Đến như thế nào.
Và chúng ta nên can thiệp.
Ở cái mức độ nào.
Đấy là một cái.
Mà chúng tôi nghĩ rằng là.
Là các cái quy định.
Của pháp luật vừa qua.
Đã ban hành.
Trong đó có cái.
Nghị định 61.
Liên quan đến cấp chứng chỉ.
Và giấy chứng nhận hành nghề.
Trong cái hoạt động tu bổ di tích.
Nó giúp cho cái việc đấy.
Rất là nhiều.
Và rất là hiệu quả.
Nếu mà cái đỉnh lương xã.
Thực hiện theo đúng.
Cái quy trình như thế.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Người dân sẽ được.
Tham mưu đầy đủ.
Trong cái việc.
Mà cái hiện trạng xuống cấp.
Của di tích như thế.
Thì cái đình của mình.
Nên làm gì?
Nên hạ giải.
Để thay thế toàn bộ.
Hay nên bảo tồn.
Và cái mức độ bảo tồn.
Là nên giải pháp nào.
Để phù hợp nhất.
Với cái điều kiện hiện có.
Của cộng đồng dân cư.
Chúng ta đặt ra vấn đề là.
Xã hội hóa.
Các hoạt động tu bổ.
Tôn tạo, bảo tồn di tích.
Và trong đó thì đương nhiên.
Là rất là muốn thúc đẩy.
Hoạt động này.
Làm sao cho các nguồn lực xã hội.
Các nguồn tài chính.
Các nguồn nguồn nguồn đóng góp.
Nó ngày một nhiều lên.
Để mà đem tới.
Cái hiệu quả là bảo tồn tốt hơn.
Nhưng mà nó có một cái vấp ở đây là.
Đây không phải hoạt động kinh doanh.
Hoạt động mang tính văn hóa nhiều hơn.
Thì có phải là một cái mà.
Nó cũng cần phải vượt qua được.
Rất là khó đấy.
Trước đây thì là.
Để mà chống xuống cấp di tích.
Nguồn lực của xã hội.
Vẫn còn hạn chế.
Điều kiện phát triển.
Kinh tế xã hội địa phương.
Cũng như là của cả nước.
Cũng hạn hẹp.
Trong những giai đoạn.
80, 90 trước đây.
Nhà nước cũng đã.
Cố gắng để mà.
Quan tâm đầu tư.
Bằng cái nguồn vốn của nhà nước.
Để làm sao mà.
Chống xuống cấp.
Giữ gìn được.
Các cái hệ thống di tích đấy.
Đến thời điểm bây giờ.
Thế đấy qua cái giai đoạn đấy rồi.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Thời điểm bây giờ.
Là cái nguồn vốn xã hội hóa.
Là cái nguồn vốn rất là quan trọng.
Trước đây các cái di tích.
Đều do người dân.
Xã hội cộng đồng tạo nên.
Và cũng được do.
Xã hội, cộng đồng bảo vệ.
Thế thì tại sao bây giờ?
Chúng ta không làm như thế.
Và chúng ta thấy rằng là.
Đối với cả cái.
Nếu sử dụng các cái nguồn vốn.
Cái năng lực hiệu quả.
Là cũng còn rất là hạn chế.
Việc trông chờ như thế.
Chúng tôi nghĩ rằng là.
Quan điểm của nhà nước bây giờ.
Là phải tập trung cho xã hội hóa.
Và để làm tốt đấy.
Thì chúng tôi.
Trong lĩnh vực di sản văn hóa.
Đã hoàn thiện.
Tiếp tục và hoàn thiện.
Cái hệ thống.
Văn bản pháp luật của mình.
Để làm sao?
Mà cái việc thẩm định.
Làm hồ sơ.
Nó đơn giản hóa.
Và nó cụ thể hóa.
Cũng như là.
Nó thật chi tiết.
Nó thật đi.
Sâu vào cái giá trị vốn có.
Là cái vấn đề văn hóa.
Quy định là có rồi.
Nhu cầu của nhân dân có rồi.
Và trách nhiệm của chúng ta.
Là gì? Là phải giữ lại.
Để mang lại.
Truyền lại cho con cái chúng ta.
Vậy thì các cơ quan.
Đặc biệt trực tiếp cụ thể.
Nhưng mà chính quyền địa phương.
Và cơ quan.
Cán bộ văn hóa.
Các cấp trực tiếp cụ thể.
Cần phải đề cao trách nhiệm.
Và trong những trường hợp.
Một số trường hợp.
Mà sự xâm hại.
Tôn tạo nó xâm hại quá.
Thì phải có biện pháp.
Xử lý hành chính.
Thì chúng ta.
Chúng ta mới duy trì được.
Thì chúng ta cứ.
Rồi là một số nơi.
Lại cứ tiếp tục làm theo kiểu đó.
Tiền trảm hậu tấu.
Cuối cùng là.
Và cái như anh nói là.
Cái ngôi đình đó.
Nó dựng lên mà.
Không phù hợp với nhu cầu.
Của dân chúng.
Là điều đó.
Hoàn toàn không hay gì cả.
Chúng ta trao lại.
Cho con cháu chúng ta.
Không phải là cái hôm qua.
Chúng ta trao lại.
Mà trao lại.
Theo cái của chúng ta.
thì không phải là
Cái gì truyền thống cả.
Thế thì tôi nghĩ rằng là.
Tôi rất ủng hộ.
Cái xu hướng xã hội hóa.
Nhưng xã hội hóa.
Phải dựa trên cơ sở nguyên tắc.
Và đề cao vai trò.
Của chính quyền địa phương.
Và các cơ quan văn hóa.
Hữu quan liên quan trực tiếp.
Rất cảm ơn ý kiến.
Của hai vị khách.
Đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Và có thể nói rằng.
Từ những gì.
Mà các vị đã chia sẻ.
Thì rõ ràng.
Là các cái di sản.
Về giá trị của nó.
Là điều không thể bàn cãi.
Nó có giá trị.
Với trong quá khứ.
Có giá trị trong hiện tại.
Và còn có giá trị.
Với tương lai.
Và cái việc.
Mà chúng ta bảo tồn.
Là cái việc.
Đương nhiên phải làm.
Vấn đề là làm như thế nào?
Thì cái xu hướng xã hội hóa.
Cái chủ trương xã hội hóa.
Có thể nói.
Là một chủ trương mở.
Và trong cái thời điểm hiện nay.
Thì làm chủ trương.
Rất là cần thiết.
Để mà chúng ta.
Có thể đẩy mạnh.
Và tạo hiệu quả nhiều hơn.
Cho cái công cuộc.
Các cái di sản.
Các cái di tích.
Mà cha ông để lại.
Và tôi rất là đồng ý.
Với ý kiến.
Của cả hai vị.
trong chương trình ngày hôm nay
Là chúng ta.
Cần phải nhấn mạnh.
Vào cái yếu tố.
Chịu trách nhiệm.
Của chính quyền địa phương.
Cũng như là các cơ quan văn hóa.
Có liên quan.
Trong cái chuyện này.
Như là ông Trần Đình Thành.
Thì là cái hệ thống.
Văn bản pháp luật.
Là quá đủ rồi.
Vấn đề là phải giám sát thôi.
Và còn một yếu tố nữa.
Mà với tư cách.
là một người quan sát cá nhân
Tôi cũng muốn nhấn mạnh.
Là cái nhận thức.
Của cộng đồng cư dân.
Chủ sở hữu.
Của chính các cái di tích.
Di sản văn hóa.
Bởi vì hơn ai hết.
Chính họ vừa là người sở hữu.
Mà vừa là người sử dụng thường xuyên.
Một lần nữa.
Thì rất cảm ơn các vị.
Đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
trong chương trình
Của chúng tôi ngày hôm nay.